Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Thưa quý vị, vào ngày 12 tháng 4 tới đây, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội dự kiến mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án xảy ra ở công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Đây là một trong số 5 vụ án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng yêu cầu khẩn trương xét xử sơ thẩm trong năm 2022.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 10 ngày, từ ngày 12 cho đến ngày 22 tháng 4, xét xử tất cả các ngày trong tuần kể cả thứ Bảy, Chủ nhật.
Trong vụ án này, công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên Tisco được triệu tập với tư cách là nguyên đơn dân sự.
Công ty thép Việt Nam VNS là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Hiện có hơn 30 luật sư đăng ký tham gia bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo.
Bốn bị cáo trong đó có 5 người gồm Mai Văn Tinh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam.
VNS, Đầu Văn Hùng, nguyên Tổng Giám đốc VNS, Trần Trọng Mừng, nguyên Tổng Giám đốc Tisco, Trần Văn Khâm, nguyên Chủ tịch.
Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Tisco, Ngô Sĩ Hán, nguyên Phó Tổng Giám đốc, trưởng Ban Quản lý Dự án mở rộng sản xuất.
Giai đoạn 2 Tisco, bị đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Năm bị cáo bị truy tố tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng gồm Lê Phú Hưng, Nguyễn Minh Xuân, Nguyễn Trí Dũng, Hoàng Ngọc Diệp, Đoàn Thu Trang.
Đều nguyên là thành viên hội đồng quản trị VNS.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Nghệ An đã xác minh làm rõ vụ việc một nam thanh niên bị hành hung tra tấn.
Sau đó bị quay lại video rồi tung lên mạng xã hội Facebook.
Theo đó, vào sáng ngày 27 tháng 3, mạng xã hội Facebook xuất hiện một đoạn video với nội dung.
Một nam thanh niên bị một nhóm đối tượng lột đồ hành hung.
Nạn nhân bị bắt quỳ xuống tại một bãi đất trống ven sông để nhóm người quay clip nhục mạ.
Ngoài ra nhóm người trên còn đào hố, sau đó trói tay lấy bao tải trùm đầu nam thanh niên rồi đẩy xuống hố để chôn sống.
Trong video, các đối tượng có giọng nói nghi là ở khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Trước sự việc trên, Công an tp Vinh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành các biện pháp xác minh làm rõ.
Chỉ sau 3 giờ đồng hồ đã xác định được địa điểm xảy ra sự việc là tại xóm Hồng Lam, xã Xuân Giang, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Nam thanh niên bị trói tay đánh đập và lấp đất như trong video là Nguyễn Quang Vinh sinh năm 2004.
Cùng với đó, cơ quan công an đã xác định được 13 đối tượng có liên quan và tiến hành triệu tập làm việc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do Vinh là thanh niên quậy phá ở địa phương cho nên bố mẹ của người này đã nhờ một đối tượng trong nhóm.
Đã nhờ một đối tượng trong nhóm dùng biện pháp mạnh để gian đe.
Vì vậy, vào ngày 25 tháng 3, nhóm đối tượng trên đã đưa Vinh đến khu vực xóm Hồng Lam, xã Xuân Giang, huyện Nghi Xuân.
Để thực hiện hành vi như các video đã được đăng tải trên mạng xã hội.
Và hiện nay lực lượng chức năng tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ, xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và di lý một đối tượng có hành vi đâm người khác mù mắt.
Sau hơn 3 năm gây án, trốn truy nã ở nhiều tỉnh thành.
Đó là Nguyễn Văn Đồng, 25 tuổi, trú ở phường An Bình, thị xã Buôn Hồ.
Trước đó vào lúc khoảng 20 h ngày 29 tháng 9 năm 2000.
Đồng và nhiều người bạn đến một quán ở phường An Bình, thị xã Buôn Hồ để ăn nhậu.
Trong quán lúc này còn có anh Dương Đình Giáp cùng 5 người bạn khác trú cùng phường cũng đang nhậu ở bàn kế bên.
Cho đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, trong lúc mời rượu lẫn nhau đã xảy ra mâu thuẫn.
Cho nên Đồng gọi anh Giáp ra ngoài để nói chuyện.
Khi anh Giáp vừa ra khỏi quán thì Đồng đã dùng tay đấm liên tiếp.
Nhiều cái vào mặt khiến anh Giáp ngã gục xuống đất.
Và chưa dừng lại, Đồng tiếp tục đè lên người anh Giáp rồi dùng tay chân đấm đá nhiều cái vào người.
Sau khi được mọi người can ngăn thì Đồng bỏ về nhà.
Còn anh Giáp được đưa đến bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tích là 53.
Sau hơn 3 năm trốn truy nã, Đồng đã bị công an thị xã Buôn Hồ bắt giữ tại huyện Nhà Bè, tp Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt giam đối với nhóm 5 đối tượng.
Gồm Lê Ngân Giang, Nguyễn Tiến Sang, Lương Hoài Bảo, Nguyễn Văn Huy, Đặng Văn Cường.
Cùng chú tại phường An Hải Tây về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó Giang đã liên hệ với Hồ Bình Khiêm, 18 tuổi, trú tại phường Mân Thái, quận Sơn Trà.
Để mua ma túy về sử dụng cùng với nhóm bạn.
Mặc dù không có ma túy để bán, thế nhưng Khiêm vẫn nhận lời và dùng thuốc tây giả thuốc lắc.
Đường phèn giả là ma túy để bán lại cho Giang với số tiền gần 2 triệu đồng.
Cho đến tối khi mang ma túy vào quán karaoke trên địa bàn phường Ai Hàn Bắc để sử dụng.
Cả nhóm mới biết đây là ma túy giả cho nên rủ nhau đi tìm Khiêm để trả thù.
Sau khi xảy ra xô xát, Khiêm bỏ chạy, nhóm của Giang đã lấy xe của Khiêm về, mở cốp để lấy số tiền đưa cho Khiêm.
Rồi cất giấu xe máy tại một bệnh viện trên địa bàn, sau đó nhanh chóng bỏ trốn.
Và hiện Giang, Sang, Bảo, Cường đã bị tạm giữ, riêng Huy được tại ngoại.
Còn Khiêm đã được công an phường lập hồ sơ đưa đi cai nghiện tập trung.
Công an phường Vĩnh Lạc và An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bắt quả tang 7 đối tượng từ tỉnh Hà Nam và thành phố Hải Phòng.
Vào thành phố Rạch Giá có hành vi giải tờ rơi trên đường để quảng bá cho hoạt động vay tín dụng đen.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số tờ rơi trên là của Phan Văn Linh và Đỗ Duy Thành.
Năm đối tượng còn lại được Linh và Thành thuê đi giải tờ rơi và dán vào cột điện, bờ tường.
Mỗi ngày từ 250 cho đến 300 nghìn đồng.
Chỉ trong hai buổi sáng trước đó, các đối tượng đã giải và dán được hàng chục nghìn tờ rơi cho vay tiền trả góp.
Còn lại hơn 3 tờ rơi chưa kịp dán thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào sáng nay, Công an phường Vĩnh Lạc và phường An Hòa, thành phố Rạch Giá đã xử phạt hành chính 7 đối tượng.
Với số tiền từ 350.000 cho đến 1.500.000 đồng về hành vi phát tờ rơi quảng cáo.
Làm ảnh hưởng đến mỹ quan trật tự an toàn giao thông xã hội.
Sau 3 ngày tiến hành tìm kiếm bước 1 tại bãi bồi không có kết quả.
Vào sáng ngày hôm nay, các lực lượng đã tiếp tục tiến hành chuyển sang tìm kiếm bước 2.
Đó là nắn sông Rào Trăng tạo dòng chảy mới để tổ chức tìm kiếm tại khu vực sâu và dưới lòng sông bên cạnh bãi bồi.
Có 3 máy múc cỡ lớn, xe ben, xe múc, máy hút nước cùng với hơn 60 cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Công an tỉnh và lực lượng thủy lợi của tỉnh đã được huy động để tham gia tìm kiếm.
Trong ngày 27 tháng 3, các lực lượng đã khẩn trương triển khai phương án để đắp đê quai, nắn dòng chảy.
Vào sáng ngày hôm nay, các lực lượng đã dùng máy bơm cỡ lớn của thủy lợi để bơm nước, sau đó tiến hành tìm kiếm dưới lòng sông.
Công tác tìm kiếm cũng đang được chia làm nhiều hướng.
Một bộ phận vừa đắp đê ngăn dòng, bộ phận còn lại tiếp tục tìm kiếm các khu vực còn lại xung quanh bãi bồi.
Do nước sông chảy xiết cho nên công tác đắp đê bơm nước cũng gặp nhiều khó khăn.
Tuy vậy, các lực lượng đang rất quyết tâm và nỗ lực cố gắng với tinh thần cao nhất nhằm hy vọng sớm tìm được các công nhân hiện nay đang còn mất tích.
Trong khi đó, tại Đà Nẵng, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lực lượng cứu nạn.
Thành công một nam thanh niên đã gặp tai nạn giao thông rơi xuống vực tại khu vực đỉnh đèo Hải Vân.
Nhận được tin báo từ trung tâm 114 phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố phối hợp với công an quận Liên Triểu nhanh chóng xuất một xe cứu nạn cứu hộ.
Triển khai lực lượng tiếp cận khu vực đỉnh đèo Hải Vân, nơi nạn nhân gặp nạn.
Thanh niên bị nạn được xác định là Ngô Thanh Long, 20 tuổi, trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Thời điểm bị nạn là khoảng 3 giờ sáng khi anh Long trên đường đi từ Huế về Đà Nẵng.
Đã đâm vào ta luy đường và rơi xuống vực. Cho đến 6 giờ sáng người dân đi qua phát hiện.
Đã gọi điện báo cho cơ quan chức năng.
Do khu vực đèo Hải Vân địa hình khá phức tạp, hiểm trở, cây bụi um tùm.
Cho nên công tác tiếp cận người bị nạn gặp nhiều khó khăn.
Sau khi trinh sát phát hiện nạn nhân bị gãy chân, lực lượng chức năng đã tiến hành sơ cấp cứu.
Nỗ lực đưa anh Long lên đến nơi an toàn và bàn giao cho lực lượng y tế để.